Những năm gần đây, lũ trên dòng sông Mã đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản tại tỉnh Thanh Hóa.
Ở huyện Quan Hóa, nơi con sông chảy qua, đến nay số hộ di rời đến nơi ở mới an toàn vẫn còn thấp.
Và với diễn biến tình hình thời tiết cực đoan như hiện nay.
Việc tiếp tục sinh sống bên dòng nước dữ này tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Khảo sát tại xã Nam Xuân, huyện Quan Hóa, có hàng chục hộ dân đã dựng nhà và sinh sống ngay bên mép bờ sông Mã.
Trước ảnh hưởng của thiên tai, sự thay đổi của dòng chảy, lòng sông Mã ngày một ăn sâu và sát móng nhà của các hộ này. Chính quyền địa phương thì cũng bám sát và xây dựng kế hoạch cụ thể thì di dời các hộ dân có nguy cơ đến khu an toàn. Các cái hộ chưa kịp có cái quỹ đất thì sẽ là di dời các hộ đến tại các khu điểm nhà văn hóa và các trường học để tạm trú trong thời gian nó xảy ra cái.
Nguy cơ là hiện hữu nhưng việc di rời các hộ dân đang sống trong vùng mất an toàn này vẫn gặp nhiều khó khăn.
Nguyên nhân là do tập quán sinh sống của người dân, khó khăn về điều kiện kinh tế, quỹ đất không đủ quy hoạch cho tái định cư.
Trở ngại nêu trên, huyện Quan Hóa đã phải chuẩn bị nhiều phương án cho các tình huống khẩn cấp.
Thì có những cái điểm nào mà có thể là tại cái khu tái định cư mới thì sẽ vận động cho bà con lên các cái nơi tái định cư mới. Còn những cái vùng nào trũng thấp mà không tổ chức được về cái tái định cư mới thì tổ chức cho bà con xen ghép. Từ năm 2010 đến nay, bằng nguồn hỗ trợ của Trung ương và tỉnh Thanh Hóa, huyện Quan Hóa đã di rời được 344 hộ có nguy cơ cao bị ảnh hưởng của sạt lở đất, lũ ống, lũ quét đến nơi ở mới an toàn.
Tuy nhiên, vẫn còn trên 800 hộ dân tại địa bàn đang sống tại khu vực có nguy cơ cao trong khi mùa mưa lũ đang tới gần.